Tiếp tục với những thông tin khác, công ty tổ chức đêm nhạc của Blackpink tại Việt Nam.
Đã công khai xin lỗi vì hình ảnh bản đồ có đường lưỡi bò đăng tải trên mạng.
Đại diện đơn vị cho biết đã làm việc trực tiếp và gửi công văn giải trình lên Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Cùng các bộ ban ngành liên quan về sự việc và cho biết trang web lan truyền hình ảnh là trang web.
Chung liên kết các văn phòng khu vực tại châu Á và không phải là trang web chính thức của công ty Việt Nam.
Công ty hiện tại chưa có trang web chính thức hoạt động, đăng ký tên miền tại Việt Nam.
Và chỉ hoạt động trên một số nền tảng mạng xã hội với định danh là IME Việt Nam.
Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng cho biết thanh tra Bộ đã nắm được thông tin.
Và đang phối hợp với các đơn vị liên quan để xác minh, tìm hướng xử lý.
Địa chỉ website của công ty ở nước ngoài và hiện nay không thể truy cập được.
Được biết là Cục Nghệ thuật biểu diễn đã có văn bản gửi tới Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội để xác minh.